Thực trạng gây thất thoát tài nguyên, ảnh hưởng đến môi trường trong hoạt động khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường ở tỉnh Phú Yên đang được dư luận quan tâm.
Mới đây, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên đã có chuyến khảo sát, phát hiện nhiều bất cập trong khai thác.
Chế biến khoáng sản cũng như công tác quản lý của các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khu vực khai thác, chế biến đá làm vật liệu xây dựng thông thường ở xã An Phú.
Thành phố Tuy Hòa, có 4 doanh nghiệp được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cấp phép khai thác khoáng sản.
Và chế biến đá là làm vật liệu xây dựng thông thường là Công ty Cổ phần Quản lý và Sửa chữa Đường bộ Phú Yên.
Công ty cổ phần 3 tháng 2, Công ty cổ phần xây dựng giao thông Phú Yên.
Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng mùng 1 tháng 5.
Điều đáng nói là mặc dù các doanh nghiệp này có nhiều sai phạm.
Thậm chí là chây ý không chấp hành các quy định của nhà nước về hoạt động khai thác.
Chế biến đá làm vật liệu xây dựng thông thường nhưng không được các ngành chức năng xử phạt nghiêm.
Tuy đã hết thời gian gia hạn giấy phép từ lâu.
Song việc hoàn phục môi trường tại khu vực này vẫn chưa được hoàn tất.
Thậm chí còn nhiều ao tù nhếch nhác, hố sâu lớn gây nguy hiểm cho người và gia súc qua lại.

chế biến đá làm vật liệu xây dựng thông thường nhưng không được các ngành chức năng xử phạt nghiêm

sau việc hoàn phục môi trường tại khu vực này vẫn chưa được hoàn tất
Khôi phục dần và đặc biệt là không ảnh hưởng đến việc đi lại cũng như đời sống dân sinh của người dân.
Để tạo điều kiện, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh cho phép các.
Doanh nghiệp gia hạn lần cuối chấm dứt hoạt động, di rời chậm nhất đến cuối năm 2016 và hoàn phục môi.
Trường, sau thời gian này, nếu các doanh nghiệp không chấp hành, kiên quyết thu hồi giấy phép.
Khai thác khoáng sản và xử phạt nghiêm theo luật khoáng sản, đồng thời siết chặt công tác quản lý.
Hoạt động khai thác khoáng sản trên địa bàn tỉnh, tránh lặp lại tình trạng trên và nhiều năm không.
Phục hồi môi trường như một số doanh nghiệp trước đây.